Trong hôm nay và ngày mai, khối không khí lạnh trong quá trình suy yếu và lệch đông.
Chính vì vậy mà cảm giác rét buốt về đêm sẽ thuyên giảm đi đáng kể.
Ban ngày thì do xuất hiện nắng nên mức nhiệt cũng tăng theo.
Nền nhiệt ngày đêm giao động là từ 15 đến 23 độ.
Sau đó sang ngày mùng 1 tháng 3, không khí lạnh sẽ được tăng cường.
Nhưng đợt không khí lạnh này được nhận định là không mạnh và chủ yếu lệch ra biển.
Nên nền nhiệt không giảm mà chỉ xuất hiện sương mù và mưa nhỏ vào lúc sáng sớm.
Người dân cần lưu ý khi tham gia giao thông.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ cũng chung trạng thái tăng nhiệt.
Khi mức nhiệt cao nhất ngày đạt ngưỡng là từ 21 đến 24 độ.
Riêng khu Tây Bắc có nơi còn xấp xỉ ngưỡng 27 độ.
Và cũng từ ngày 1 tháng 3, khi mà không khí lạnh được bổ sung yếu.
Thì khu vực sẽ xuất hiện sương mù và mưa nhỏ rải rác vào lúc sáng sớm.
Người dân nên hạn chế tốc độ để đảm bảo an toàn.
Đối với miền Trung, từ ngày mai, cùng với quá trình suy yếu của đới gió đông bắc tầng thấp.
Thì mưa cũng giảm dần.
Cả về diện và lượng, gần như chỉ còn diện cục bộ vài nơi.
Nền nhiệt vì vậy mà sẽ có xu hướng tăng nhẹ.
Ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế giao động là từ 16 đến 26 độ, trời rét.
Sau đó từ chiều tối ngày mùng 1 tháng 3, khi mà không khí lạnh được bổ sung.
Thì mưa sẽ chỉ tăng về cường độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Thời tiết cũng có xu hướng tích cực khi mà mưa giảm hẳn.
Chỉ còn lác đác vài nơi với lượng không đáng kể.
Nền nhiệt tại đây cũng tăng nhẹ.
Mức nhiệt giữa trưa và đầu giờ chiều đạt ngưỡng là từ 27 đến 30 độ.
Có nơi còn vượt ngưỡng 30 độ.
Ở vùng cao Tây Nguyên vẫn duy trì trạng thái thời tiết là ít mưa.
Ban ngày thì trời có nắng.
Dự báo nhiệt độ cao nhất ngày ở Tây Nguyên sẽ phổ biến là từ 29 đến 32 độ.
Cục bộ có nơi còn cao hơn.
Lưu ý là về đêm và sáng trời vẫn rét nhẹ với mức nhiệt xung quanh ngưỡng là từ 17 đến 20 độ.
Còn tại Nam Bộ, nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến là từ 31 đến 34 độ.
Có nơi còn sấp xỉ 35 độ.
Với mức độ nắng và nóng như vậy, chỉ số bức xạ tia UV ở mức rất cao, từ 9 đến 11.
Khi ra đường mà không có các biện pháp bảo vệ, tia UV sẽ gây hại cho da và sức khỏe.
Người dân nên chú ý chuẩn bị vật dụng tránh nắng nếu phải ra ngoài vào thời điểm này.